Tại Hà Nội đã diễn ra lễ kỷ niệm 30 năm xây dựng phát triển Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công thương Việt Nam, Vietinbank.
Lễ đón nhận huân chương lao động hạng nhất lần thứ hai, đón nhận cờ thi đua của Chính phủ do Đảng, Nhà nước và Chính phủ trao tặng cho các cán bộ nhân viên hệ thống Vietinbank.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự và phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, trưởng Ban Tổ chức Trung ương Phạm Minh Chính đã gửi lẵng hoa chúc mừng.
Qua 30 năm xây dựng và phát triển, Vietinbank đã nỗ lực phấn đấu, vượt qua muôn vàn thử thách khó khăn, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước, Chính phủ và ngành ngân hàng giao.
Mươi năm qua, Vietinbank đã không ngừng lớn mạnh và trưởng thành toàn diện, là ngân hàng tiên phong trong cơ chế thị trường.
Có nhiều đóng góp đặc biệt quan trọng vào sự.
Công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước, góp phần ổn định và phát triển kinh tế vĩ mô.
Tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao tặng huân chương lao động hạng nhất và cờ thi đua của Chính phủ do Đảng, Nhà nước và Chính phủ trao tặng cho Vietinbank.
Đây là sự đánh giá ghi nhận những thành tựu và đóng góp đặc biệt quan trọng của Vietinbank trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.